Tại Sầm Sơn, Thanh Hóa mới đây cũng đã ghi nhận một ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân thành phố Thanh Hóa đã tiến hành đẩy mạnh các biện pháp phòng chống dịch.
Như kiểm tra, xử phạt hành vi không đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Theo quy định về việc xử phạt vi phạm trong phòng chống dịch, người dân không đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Bị xử phạt từ 100 đến 300 nghìn đồng.
Tuy nhiên, bên cạnh việc nhiều người đã chấp hành đeo khẩu trang nơi công cộng.
Vẫn còn những đối tượng không đeo và tìm cách đối phó khi lực lượng chức năng tiếp cận.